Lúc đưa đi đến trạm xá cấp cứu là đã có thể lúc đấy là bị hôn mê rồi.
Theo thống kê, hiện nay nước ta có khoảng 64 loài rắn độc. Dù đã đẩy mạnh tuyên truyền nhưng nhiều người vẫn bị cắn và sơ cứu sai cách.
Không ít trường hợp tới bệnh viện điều trị muộn, để lại hậu quả nặng nề.
Bắt đầu vào mùa chuyển sang thời tiết nóng mưa, đặc biệt là từ tháng 4 đến tháng 11, đặc biệt là mùa hè nắng nóng này.
Thì là mùa cao điểm về các loại rắn độc cắn.
Tại trung tâm chống độc Bạch Mai thì số lượng rắn độc cắn rất là nhiều, có thể nói là một trong những nhiễm độc hàng đầu.
Ngày nào có bệnh nhân rắn cắn vào viện. Thì hiện tại chúng tôi có 4 bệnh nhân rắn độc cắn nặng và 2 bệnh nhân đang ổn định chuẩn bị chuyển viện.
Các bệnh nhân thì đến viện với tình trạng khác nhau, có thể là sưng nề hoại tử vùng bị cắn, rồi thì rối loạn đông máu, tiểu cầu dễ bị chảy máu, rồi thì bị liệt.
Hiện nay các bệnh viện đã có thuốc giải độc với hầu hết các loại rắn.
Vì vậy, khi bị rắn cắn, người dân không nên cố hút nọc độc, trích rạch tại vùng vết thương, không nên sử dụng các loại thuốc dân gian hoặc chữa bằng mẹo.
Việc cần làm là đưa bệnh nhân tới cơ sở y tế gần nhất để thăm khám, điều trị, ngăn chặn không để nọc độc phát tán.
Ví dụ như rắn cạp nong cạp nia, rắn hổ mang chúa, một số loại rắn hổ mang và một số loại rắn khác nữa.
Thì phần lớn là trong vòng vài tiếng sau khi cắn, bệnh nhân sẽ bị liệt và cần phải cấp cứu, phải đặt hỗ trợ hô hấp nếu không có thuốc giải độc.
Và phải đến cơ sở y tế gần nhất, mà lúc đó cứ loay hoay ở nhà thì rất là nguy hiểm.
Liệt thì có thể là liệt nhanh vài ngày.
Còn đặc biệt là với rắn cạp nong cạp nia có thể liệt tới cả 2 tuần đến cả tháng nếu mà không có thuốc giải độc.
Và bệnh nhân sẽ phải bị liệt hoàn toàn và trông chờ vào cái hồi sức hô hấp và thở máy dài ngày, rất là vất vả.
Các bác sĩ khuyến cáo, để tránh bị rắn cắn, người dân cần tránh các khu vực thường có nhiều rắn như bụi cỏ, chuồng gà, khe hốc.
Khi đi ban đêm cần có đèn chiếu sáng, khi lao động cần sử dụng ủng, giày cao cổ và quần dài, không trực tiếp nằm ngủ trên nền đất.
Thuận cùng ekip thực hiện ghép gan cho bệnh nhân L. Đến 5 giờ 30 phút sáng 19 tháng 5, ca ghép gan được thực hiện thành công. Gan của người hiến nhanh chóng thích nghi và hoạt động tốt trong cơ thể người bệnh L. Người bệnh được chuyển về phòng hồi sức sau ghép.
Thưa quý vị, liên quan đến hàng hóa tiêu dùng thì chiều ngày 20 tháng 5, quản lý thị trường thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện một cửa hàng kinh doanh hàng trăm sản phẩm áo quần, túi xách nghi làm giả các thương hiệu nổi tiếng trên thế giới tại quận 1.
Tại thời điểm kiểm tra, đội 3 Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm phát hiện tại cửa hàng kinh doanh thời trang tại địa chỉ A36/1 đường Cống Quỳnh, quận 1, Tp Hcm đang có hàng trăm sản phẩm như giày dép, quần áo, túi xách, dây thắt lưng mang thương hiệu nổi tiếng thế giới như Gucci, D&G.
LV được bày bán công khai.
Làm việc với cơ quan chức năng, chủ cơ sở.
Không xuất trình được hóa đơn chứng từ mua bán.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Các sản phẩm có dấu hiệu làm nhái, làm giả.
Các thương hiệu trên thế giới.
Đáng nói là cơ sở này đã từng bị kiểm tra xử lý.
Nhưng vẫn tái phạm.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản.
Kiểm đếm số lượng các sản phẩm để tiếp tục xử lý.
Tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Nhiều trường hợp uống rượu bia, tàng trữ ma túy.
Được phát hiện trong những ngày đầu.
Thực hiện tổng kiểm soát phương tiện trên toàn quốc.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông.
Trong 2 ngày đầu tiên triển khai kế hoạch.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Đã xử phạt hơn 14 tỷ đồng.
Và vào ngày thứ ba đợt ra quân.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã xử phạt tiền.
tỷ đồng.
Trong ngày thứ tư, lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước.
Đã dừng kiểm soát hơn 64.000 trường hợp.
Lập biên bản hơn 14 trường hợp.
Phạt tiền 10,2 tỷ đồng.
Trong số các lỗi vi phạm.
Có nhiều trường hợp vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Vi phạm ma túy, chở hàng quá khổ quá tải.
Vi phạm tốc độ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản.
Gửi các sở giáo dục và đào tạo.
Yêu cầu tăng cường triển khai công tác.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đối với học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo.
Các nhà trường quán triệt tới tất cả các học sinh.
Yêu cầu nghiêm túc thực hiện các quy định.
Về đội mũ bảo hiểm.
Không chở quá số người quy định, không vượt đèn đỏ.
Khi ngồi trên xe mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện.
Các nhà trường có trách nhiệm thông báo.
Đến cha mẹ học sinh.
Thực hiện nghiêm việc không giao xe mô tô, xe gắn máy.
Cho học sinh chưa đủ tuổi, chưa có giấy phép lái xe.
Phối hợp với cơ quan chức năng trên địa bàn.
Xử lý nghiêm các trường hợp học sinh vi phạm.
Các quy định về an toàn giao thông.
Căn cứ theo mức độ vi phạm, các nhà trường xử lý.
Theo các mức từ nhắc nhở, giáo dục.
Đến xử lý kỷ luật theo quy định.
Làng Đại học Đà Nẵng là một dự án lớn.
Phục vụ hơn 5.000 sinh viên.
Và 15.000 cán bộ giảng viên.
Trong công tác nghiên cứu khoa học đa ngành.
Đa lĩnh vực cấp quốc gia quốc tế.
Của cả khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Thế nhưng dự án này đã kéo dài suốt 23 năm qua.
Ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống.
Của người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Và địa bàn giáp danh tỉnh Quảng Nam.
Trước tình hình đó mới đây.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Để tháo gỡ vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ dự án.
Dự án làng Đại học Đà Nẵng.
Được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Tổng diện tích gần 300 hectare.
Trong đó tỉnh Quảng Nam 190 hectare.
Thành phố Đà Nẵng khoảng 110 hectare.
Với nhiều nguồn vốn khác nhau.
Khoảng 7.000 tỷ đồng.
Chia làm ba giai đoạn.
Tuy nhiên đến giai đoạn năm hai nghìn.
Dự án này đang bị ngưng trệ.
Bởi Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Vẫn chưa bố trí được khu tái định cư.
Để di dời những hộ dân trong phạm vi.
Mà đến nay, chính quyền thành phố Đà Nẵng.
Vẫn chưa quyết định được phương án bố trí tái định cư.
Trước đây thì.
Khu tái định cư chúng ta đã có từ lâu.
Nhưng mà bây giờ để lâu quá rồi.
Dân người ta làm nhà làm cửa rồi.
Rồi bây giờ nó rất là khó giải tỏa nữa.
Giải tỏa thì cực kỳ lâu.
Giờ chúng tôi thay đổi cái vị trí chuyển sang một khu vực.
Đất nông nghiệp, chủ yếu là phần đất nông nghiệp.
Thì nó dễ giải tỏa hơn.
Thì đó cũng là.
Một cái lựa chọn.
Còn ngoài ra thì.
Nếu như mà để mà chờ cái khu tái định cư này.
Mà nó xong thì cũng lâu lắm.
Thì chúng tôi cũng tính.
Mấy cái phương án là.
Và cho người dân.
Có thể lựa chọn.
Một số những cái nơi khác.
Nó không tập trung.
Nhưng mà những người dân người ta cũng có thể.
Những cái nơi gần gần đó.
Hoặc xa hơn tí.
Giải phóng mặt bằng được xem là nút thắt của dự án.
Bởi nếu sau ngày 30 tháng 6 năm 2020.
Vẫn chưa có mặt bằng để tiếp tục thực hiện.
Thì nguồn vốn 400 tỷ đồng.
Bố trí cho giai đoạn này.
Từ vốn vay ODA.
Sẽ bị thu hồi.
Và điều chuyển sang các dự án khác.
Bỏ lỡ cái cơ hội này.
Bây giờ là Việt Nam.
Với các cái vay.
Là chấm dứt rồi.
Mà hiện nay bộ đang.
cố gắng để đưa ra một cái vây
Thủ tướng chỉ đạo là.
ba trăm linh triệu này
Thì là phải ba đại học.
hai đại học quốc gia
Đại học.
Cực kỳ ưu tiên rồi.
Nếu mà không giải ngân kịp.
Vì cái này hiệp định.
Nó có thời hạn.
Thì cũng là rất khó khăn.
Thì mong đồng chí.
Chủ tịch là chỉ đạo.
và thời đoán ngay
là có những cái
giai đoạn tại định sứ
Giai đoạn.
là mười tháng
Định cư làm ngay giai đoạn 1.
Một là 10 hectare tiếp.
Tục làm tiếp giai đoạn.
Ai thì người khác.
Ngay sau khi thảo luận.
Tại cuộc họp diễn ra.
Vào ngày 18 tháng 5, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Đà Nẵng thống nhất.
Sẽ xây dựng khu tái định cư mới.
Để bố trí cho các hộ dân.
Thuộc đối tượng di dời.
Trong phạm vi giải phóng mặt bằng.
Của dự án.
Từ nguồn kinh phí của địa phương.
Sau đó thành phố sẽ thu lại.
Khoản kinh phí đã đầu tư.
Từ việc bán đất.
Cho đối tượng tái định cư.
Thuộc khu vực giải phóng mặt bằng.
Đồng thời triển khai nhanh chóng.
Các thủ tục hành chính.
Sau khi bố trí tái định cư.
Để đẩy nhanh tiến độ xây dựng.
Dự án làng đại học Đà Nẵng.
Xứng tầm quốc tế.
Bảo tàng Hà Nội tạm dừng.
Đón khách tham quan để phục vụ công tác.
Thi công trưng bày thường xuyên.
Theo đó, từ ngày 20 tháng 5.
Thì Bảo tàng Hà Nội tạm dừng đón khách tham quan.
Phục vụ công tác thi công trưng bày thường xuyên.
Thời gian hoàn thành thi công trưng bày.
vào tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một
Thời gian mở cửa trưng bày thường xuyên.
vào cuối năm hai nghìn hai mươi một
Khi tạm dừng đón khách tham quan.
Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Giao Bảo tàng Hà Nội có kế hoạch thông tin rộng rãi.
Đến công chúng, xây dựng các đề án.
Đón tiếp khách tham quan, bán vé tham quan.
Khai thác dịch vụ tòa nhà.
Khi mở cửa trở lại.